xin chào và hẹn gặp lại
Mức tiêu dùng được cải thiện thì cũng là lúc vấn đề xử lý rác thải nông thôn được đặt ra cấp thiết.
Vấn đề thu gom, quản lý, xử lý rác thải nông thôn là một yêu cầu mới mà chính quyền và người dân địa phương chưa hề có kinh nghiệm.
Nhưng rất kịp thời, nhờ có chủ trương của tỉnh về gìn giữ môi trường sinh thái.
Các cấp chính quyền tỉnh đã ban hành cơ chế hỗ trợ địa phương xây dựng khu rác thải tập trung.
Đảm bảo vệ sinh môi trường, đặc biệt là quy hoạch và phê duyệt xây dựng khu xử lý chất thải rắn của tỉnh.
Bên cạnh đó, với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm.
Người dân được vận động đóng góp kinh phí để duy trì vận hành công tác thu gom rác thải và xử lý môi trường tại địa phương.
Trong vấn đề bảo vệ môi trường thì vấn đề tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân và sự vào cuộc của các tổ chức đoàn thể chính trị trong công tác tuyên truyền bảo vệ môi trường là hết sức quan trọng. Chính vì vậy cho nên là các cái tổ chức đoàn thể chính trị xã hội cũng như là các địa phương rất là quan tâm.
Tỉnh thì đã có cái phát động về cái phong trào bảo vệ môi trường trong xây dựng nông thôn mới.
Qua cái việc mà tỉnh tập trung chỉ đạo như vậy.
Cho nên trong những năm qua thì vấn đề bảo vệ môi trường ở Nam Định là một trong những địa phương.
Triển khai rất là quyết liệt cái vấn đề này.
Về công tác thực hiện quy hoạch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã phê duyệt quyết định số 30.
QD UBND ngày 23 tháng 12.
Về quy hoạch chất thải rắn vùng tỉnh Nam Định đến năm hai nghìn.
Với tổng số 14 khu xử lý chất thải rắn trong toàn tỉnh.
Trong năm 2019, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định giao Ủy ban nhân dân thành phố Nam Định.
Chủ trì cùng các sở ngành liên quan tham mưu thực hiện thủ tục đầu tư.
Thực hiện dự án xây dựng nhà máy xử lý rác thải xã Mỹ Thành, huyện Mỹ Lộc.
Xử lý rác thải cho thành phố Nam Định và huyện Mỹ Lộc.
Trên diện tích 5 hectare bằng công nghệ điện rác với công suất xử lý giai đoạn 1 là 250 tấn một ngày.
Tổng mức đầu tư dự kiến là 780 tỷ đồng.
Nhờ đó, công tác xử lý rác thải sinh hoạt tại các vùng nông thôn đã được đảm bảo.
Với phương châm chú trọng hiệu quả cao nhất và đảm bảo chất lượng môi trường tốt nhất tại khu vực nông thôn.
Nhìn chung tất cả các huyện, thành phố, các xã của tỉnh đều thường xuyên phát động phong trào xây dựng.
Chỉnh trang cảnh quan, bảo vệ môi trường sáng, xanh, sạch đẹp ở khu công cộng và khu dân cư.
Gồm các công việc bổ sung quy định bảo vệ cảnh quan, môi trường và hương ước, quy ước của khu dân cư.
Hoàn thiện hệ thống điện chiếu sáng ban đêm và hệ thống cống rãnh thoát nước.
Thường xuyên tổng vệ sinh môi trường, phân loại và xử lý một phần rác thải tại nguồn, trồng cây xanh đồng chủng loại.
Trồng hoa hai bên đường giao thông, ven sông hồ tạo môi trường sống trong lành, thoáng mát, sạch đẹp.
Trên cơ sở đó, toàn tỉnh có 209 trên 209 xã đã thành lập tổ đội thu gom rác thải sinh hoạt, tỷ lệ thu gom đạt 88% lượng rác thải.
Rác thải được thu gom và xử lý tập trung dưới hai hình thức chủ yếu là chôn lấp hợp vệ sinh và đốt bằng lò đốt rác thải tập trung.
Đây cũng là cơ sở để đảm bảo thực hiện tiêu chí thứ 17 trong bộ chỉ số đánh giá xây dựng nông thôn mới tại từng địa phương.
Trong những năm qua khi thực hiện triển khai nông thôn mới thì được sự đồng tình của cán bộ.
Và nhân dân. Do vậy là ý thức mà trách nhiệm mà làm được sạch đến bây giờ là do nhân dân phải có một ý thức cao nhất.
Trong đó cái vai trò tổ chức cái thực hiện nhiệm vụ thì cũng phải thường xuyên.
Ubnd tỉnh chỉ đạo các địa phương thực hiện các giải pháp khuyến khích, hỗ trợ, tạo điều kiện thu hút đầu tư xây dựng nhà máy xử lý rác thải tập trung quy mô lớn.
Theo quy hoạch quản lý chất thải rắn đã được phê duyệt.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền cũng được chú trọng để nâng cao nhận thức của các cấp chính quyền và người dân.
Về tầm quan trọng của xử lý rác thải và bảo vệ môi trường. Bảo vệ môi trường nó là một cái tiêu chí nông thôn mới. Do đó thì chúng tôi phải triển khai đồng bộ nhiều cái giải pháp mà trước hết là tập trung vào cái người sản xuất, người dân, các tổ chức doanh nghiệp, họ là những người xả.
Với chính bản thân mình, với cộng đồng, với xã hội. Và bên cạnh đó thì đây là một cái chỉ tiêu rất là nhạy cảm, cho nên chúng tôi phải thường xuyên bám sát thực tiễn để kịp thời đôn đốc triển khai.
Và đây nó là một cái nhiệm vụ phải thực hiện liên tục qua nhiều năm, nhiều thời kỳ.
Tất cả các huyện, thành phố, các xã của tỉnh đều thường xuyên phát động phong trào xây dựng, chỉnh trang cảnh quan, bảo vệ môi trường sáng xanh sạch đẹp.
Ở khu công cộng và khu dân cư, gồm các công việc bổ sung quy định bảo vệ cảnh quan, môi trường và hương ước.
Cư, hoàn thiện hệ thống điện chiếu sáng ban đêm và hệ thống cống rãnh thoát nước.
Thường xuyên tổng vệ sinh môi trường, phân loại và xử lý một phần rác thải tại nguồn.
Trồng cây xanh đồng chủng loại, trồng hoa hai bên đường giao thông, ven sông hồ, tạo môi trường sống trong lành, thoáng mát, sạch đẹp.
Để tiếp tục bảo vệ môi trường, cảnh quan nông thôn, cũng theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định.
Cần tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật.
Bảo vệ môi trường, xây dựng mô hình điểm để tuyên truyền, nhân rộng.
Tiếp tục huy động tốt sự tham gia của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội.
Thường xuyên phát động các đợt cao điểm tổng vệ sinh môi trường, làm đẹp cảnh quan nông thôn, sáng xanh, sạch, đẹp.
Nhờ vậy, những chuyển biến trong chất lượng môi trường của nông thôn là có thật và được người dân ghi nhận. Từ thuở nhỏ đến bây giờ.
Đến bây giờ thì chúng tôi thấy cuộc sống khác xưa rất nhiều. Nguyên nhân chính là nhờ sự lãnh đạo của Đảng, nhà nước và sự đồng tình của nhân dân.
Cho nên là mọi mặt trong nông thôn hiện nay là đổi mới, khang trang mọi mặt so với trước là một trời một vực.
Sự thay đổi rất nhanh chóng.
Cụ thể là trong từng gia đình sạch sẽ, khang trang, đẹp đẽ, người với người, tức là trong cộng đồng ấy.
Là đoàn kết và thương yêu nhau nhiều hơn. Đấy. Công tác bảo vệ môi trường trở thành nội dung được thực hiện thường xuyên và ngày càng có chiều sâu. Các huyện, thành phố, các xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh thường xuyên phát động phong trào xây dựng, chỉnh trang cảnh quan, bảo vệ môi trường sáng, xanh, sạch, đẹp ở khu công cộng và cả khu dân cư. Do đó, cảnh quan môi trường nông thôn được cải thiện đáng kể.
Công tác tuyên truyền, vận động gắn với chế tài xử lý vi phạm quy định bảo vệ môi trường, xây dựng chương trình, kế hoạch cụ thể về công tác bảo vệ môi trường ở mỗi cấp, mỗi ngành gắn với vai trò, trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong xã hội hóa công tác bảo vệ môi trường, cần huy động được sự tham gia tích cực và chủ đạo của các doanh nghiệp.
Nhà nước tạo điều kiện hỗ trợ doanh nghiệp, xây dựng quy định cụ thể về bảo vệ môi trường gắn với các quy định của địa phương, hương ước, quy ước của thôn, xóm.
Vấn đề môi trường thì chúng tôi cũng đặc biệt là quan tâm, phát động trong các cái hộ gia đình thì mỗi một hộ thì.
Có diện tích đất thì trong khuôn viên vườn của mình thì đào một cái hố để chôn lấp cái rác thải hữu cơ.
Và trong các hộ gia đình thì có hai thùng chứa rác, phân loại một thùng là vô cơ, một thùng là hữu cơ.
Và từ năm 2013 thì xã Hải Thanh chúng tôi đã xây dựng một lò đốt rác thải.
Cuối năm 2018, chúng tôi tiếp tục đầu tư hơn 200 triệu để nâng cấp.
Như vậy là cái lò đốt rác thải này là hơn 1 tỷ đồng.
Các xóm thì đều có tổ thu gom rác thải của xã hàng ngày.
Thì trên tất cả các cái trục đường của các xóm thì cái tổ thu gom gồm 5 người.
Họ đi thu và về để khu tập trung ở nó đốt rác thải để họ xử lý.
Xã Hải Thanh, huyện Hải Hậu có 13 trên 13 thôn đạt tiêu chí nông thôn mới kiểu mẫu từ năm 2000.
Trên các trục đường của huyện có đến 900 cột điện chiếu sáng riêng biệt theo hướng đồng bộ.
Kết nối hiện đại.
Về Hải Thanh bây giờ, ban đêm thì sáng đèn. Ban đêm thì đèn sáng, ban ngày thì sạch đẹp.
Xã đã tiến hành xây kè lại đường bờ kênh trong khu dân cư từ nguồn đóng góp của dân 5,3 km đường sông trong khu dân cư.
Để nâng cao ý thức bảo vệ môi trường cho người dân, chính quyền.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp như tập trung củng cố xây dựng đội ngũ thu gom rác thải.
Tăng tần suất thu gom, tập trung xây dựng khu rác thải thân thiện môi trường.
Bổ sung hệ thống xử lý khói thân thiện môi trường, xây dựng tuyến đường, dòng kênh không rác.
Thực hiện giao khoán quản lý giải tỏa dòng kênh trên các tuyến kênh mương.
Trồng cây quanh khu xử lý rác thải, trồng cây xanh ở khuôn viên, tạo môi trường xanh, sạch, đẹp.
Trong chăn nuôi, khuyến cáo hạn chế tối đa chăn nuôi nhỏ lẻ trong khu dân cư, tập trung vào các khu chăn nuôi tập trung.
Bên cạnh đó, động viên khuyến khích các hộ dân hướng đến chăn nuôi an toàn sinh học bằng cách lắp đặt và sử dụng hầm biogas.
Hiện nay Nam Định có 112 khu xử lý rác thải theo công nghệ lò đốt đạt tiêu chuẩn vệ sinh môi trường và an toàn khí thải.
Trong đó có 5 khu xử lý rác thải quy mô cấp xã và liên xã kiểu mẫu.
Công ty cổ phần ETC đã đầu tư xây dựng nhà máy xử lý chất thải nguy hại quy mô 3 ha.
Đảm bảo xử lý toàn bộ chất thải nguy hại.
Cho Nam Định và năm tỉnh lân cận.
Hiện tại thì đối với lại chương trình nông thôn mới đấy cũng là nhiệm vụ chính trị.
Cho nên là ETC chúng tôi cũng đã là thu cái phí thấp nhất để làm sao mà đảm bảo được là cái môi trường và những cái hiệu quả của cái công tác thu gom ở dưới các xã.
Thứ hai nữa là chúng tôi đã cùng với lại các lãnh đạo.
Huyện, xã tổ chức các buổi tập huấn, các buổi tuyên truyền hội thảo, hướng dẫn bà con.
Là cách thu gom lại một chỗ nào, phân loại rác sinh hoạt, rác nguy hại ra làm sao.
Và tập trung vào những cái thùng chứa chất thải nguy hại như thế nào để mà có thể đảm bảo được đúng quy trình thu gom.
Bên cạnh đó, một số tổ chức đoàn thể đã có những sáng kiến hay về phương thức tổ chức phối hợp bảo vệ môi trường.
Và huy động các nguồn lực để triển khai, như Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh tổ chức hội thi báo cáo viên cấp huyện.
Về công tác bảo vệ môi trường và tham gia xây dựng nông thôn mới.
Hội cựu chiến binh đã tự huy động các nguồn lực để tổ chức các hội nghị và các cuộc meeting.
Gia quân làm vệ sinh môi trường, hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới và chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn.
Liên đoàn Lao động tỉnh phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định và Ban Quản lý các khu công nghiệp.
Tổ chức hội nghị tuyên truyền và nhiều hoạt động truyền thông về bảo vệ môi trường.
Tổ chức đánh giá kết quả tuyên truyền thông qua phiếu điều tra, thành lập đoàn.
Và tổ chức kiểm tra giám sát công tác bảo vệ môi trường ở một số cơ sở.
Hướng dẫn các cơ sở tổ chức quản lý hồ sơ bảo vệ môi trường.
Thực hiện các biện pháp giảm thiểu chất thải đúng quy định. Trong thời gian tới thì.

Thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Nam Định đã ban hành nghị quyết số 15 ngày 22 tháng 12 về tăng cường công tác bảo vệ môi trường trên địa bàn tỉnh, phát động cuộc vận động xây dựng.
liên đoàn lao động tỉnh phối hợp với ủy ban nhân dân tp nam định và ban quản lý các cơ sở tổ chức kiểm tra giám sát công tác bảo vệ môi trường